Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai hiện đang điều trị hai ca bệnh nghi ngộ độc sau khi sử dụng sản phẩm.
Pate Minh Chay của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới. Cùng ngày.
Ban chỉ đạo vệ sinh an toàn thực phẩm tỉnh Đồng Nai đã cùng các ngành chức năng có liên quan.
Xử lý khẩn cấp sản phẩm không bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trước đó, bệnh nhân Nguyễn Thị Thùy, 20 tuổi, nhập viện cấp cứu trong tình trạng nuốt không được.
Yếu cơ thở khó. Trong khi đó, bệnh nhân Nguyễn Thị Gấm, 26 tuổi, chị gái của bệnh nhân Thủy.
Tuy vẫn tỉnh táo nhưng cơ thể chưa phục hồi tốt, vẫn phải thở máy hỗ trợ.
Theo người nhà bệnh nhân, Thùy đặt mua trên mạng xã hội sản phẩm Minh Chay sau khi ăn.
Thì xuất hiện triệu chứng đau đầu, chóng mặt, buồn nôn.
Trong ngày 31 tháng 8, đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Đồng Nai đã tiến hành kiểm tra.
Một số cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm chay trên địa bàn.